Tiếp theo là thông tin về xử phạt các đối tượng cung cấp chia sẻ thông tin sai sự thật lên mạng xã hội gây hoang mang trong dư luận tại Khánh Hòa và Phú Yên.
Trước đó vào trưa ngày 21 tháng 7, trên tài khoản Facebook cá nhân, ông Phan Minh Hải đăng tải hai video clip có nội dung phản ánh một người đàn ông đi mua cá về cho gia đình bị UBND xã Ninh Tây, thị xã Ninh Hòa xử phạt 2 triệu đồng.
Qua xác minh, Công an thị xã Ninh Hòa xác định sáng ngày 21 tháng 7, tổ công tác liên ngành thực hiện chỉ thị 16 trong phòng chống dịch của xã Ninh Tây phát hiện ông Nguyễn Rõ, chú xã Ninh Sim, thị xã Ninh Hòa đang chở một thùng cá biển ướp lạnh đi bán dạo, vi phạm các quy định về phòng chống dịch theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Ủy ban nhân dân xã Ninh Tây đã xử phạt ông Nguyễn Rõ 2 triệu đồng về hành vi không thực hiện biện pháp bảo vệ cá nhân đối với người tham gia chống dịch và người có nguy cơ mắc bệnh dịch theo hướng dẫn của cơ quan y tế.
Hai video clip mà ông Phan Minh Hải đăng tải trên Facebook cá nhân của mình là hoàn toàn bịa đặt, sai sự thật, gây hoang mang dư luận, ảnh hưởng xấu đến công tác phòng chống dịch tại địa phương.
Tại Phú Yên, Công an thị xã Sông Cầu đã tiến hành răn đe giáo dục đối tượng Hồng Phi Quân sinh năm 1995, trú phường Xuân Thành về hành vi sử dụng mạng xã hội để đăng tải bình luận nội dung sai sự thật về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19. Trước đó, do bức xúc việc em họ.
công an thị xã sông cầu đã tiến hành dân đe giáo dục đối tượng hồng phi quân sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi năm
Đêm nỗ lực góp phần phòng chống dịch bệnh đang có nhiều diễn biến phức tạp như hiện nay.
Qua làm việc, đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình, tự giác gỡ bỏ nội dung đăng tải không đúng sự thật, đồng thời cam kết không tái phạm.